Trong thời gian qua, số vụ cháy dây dẫn điện, cáp viễn thông trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có chiều hướng gia tăng.
Tuy giá trị thiệt hại không lớn nhưng nó lại tiềm ẩn nguy cơ đối với người dân và ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất kinh doanh, đặc biệt là an toàn xã hội.
Đây là hình ảnh vụ cháy dây dẫn điện xảy ra tại đường Quang Trung, phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy dây dẫn điện xảy ra trên trục đường Hoàng Văn Thụ thuộc tổ 1, phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Đó chỉ là hai trong số nhiều vụ cháy dây dẫn điện, hộp công tơ điện và đường dây thông tin truyền hình từ đầu năm 2015 đến nay trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Các vụ cháy làm hư hỏng trên 100 công tơ với trị giá khoảng 50 triệu đồng. Nguyên nhân chủ yếu là do quá tải, ngắn mạch.
Các vụ cháy không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến việc cung cấp điện phục vụ cho sản xuất kinh doanh, sinh hoạt của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và nhân dân, đặc biệt là an toàn xã hội.
Dây dẫn điện mắc trên cột có thể là chập mạch kéo theo là các cái đám cháy từ cột điện này sang cột điện khác, từ cái hệ thống điện ngoài cột có thể dẫn tới là chập điện vào trong các cái hộ gia đình tiêu thụ.
Cái nguy hiểm nữa là có thể đứt dây dẫn điện xuống dưới đường và làm cho điện phóng xuống dưới đất là gây nguy hiểm cho cái người dân qua lại.
Cũng giống như các địa phương khác trong cả nước, tình trạng những tuyến cột điện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên chằng chịt các loại dây đã quá quen thuộc.
Số lượng dây cáp ngày một tăng do nhu cầu mở rộng khách hàng, đồng nghĩa với sự lộn xộn gia tăng do các đơn vị thi công sắp xếp dây không gọn gàng, không phân loại, không thu hồi những sợi dây cáp đã hỏng.
Đã không còn sử dụng. Cột điện quá tải càng thêm quá tải, kéo theo đó là nguy cơ cháy trên các tuyến dây.
Khi mà họ lên họ làm thì không có sự giám sát của bên ngành điện thì họ có thể đứng lên trước cái hòm công tơ, hoặc là họ đứng ngay vào những cái nhẫm chân, dẫm chân vào những cái chỗ cái dây da của công tơ, nó dẫn đến là nó bị sộc sạch, cái dây điện nó sẽ bị lỏng ra và dẫn đến tình trạng mô ve phát nhiệt.
Và qua đấy thì nó sẽ gây nên cái hiện tượng chập cháy.
Khi xảy ra cháy tại các cái cột điện như này thì người dân cần phải chú ý là gọi cho điện lực, chi nhánh điện nơi xảy ra cháy và chỉ được sử dụng nước để cứu chữa khi đã xác định là cắt điện hoàn toàn.
Ngoài ra, người dân có thể gọi điện báo cháy về lực lượng.
Chữa cháy chuyên nghiệp theo số máy 114 để lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp kịp thời đến xử lý các vụ việc.
Mới đây, giữa công ty điện lực Thái Nguyên và các doanh nghiệp viễn thông, truyền hình đã họp bàn với nhau để đưa ra các giải pháp chỉnh trang, bó buộc cáp thông tin trên hệ thống cột điện theo nhiều giai đoạn.
Nhưng đó chỉ là giải pháp tình thế, còn về lâu về dài, các cơ quan chức năng cần phải có một quy hoạch tổng thể đáp ứng công tác quản lý mỹ.
Và ngăn ngừa các vụ cháy xảy ra trên các tuyến đường dây.